Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Trần Trung Hiếu, sinh năm 1992, quê quán huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, là cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, đồng chí Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ tại đền chợ Củi, xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy với một người khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Bất ngờ, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo dùng kéo đâm vào cổ và vùng ngực của đồng chí Hiếu khiến đồng chí bị thương rất nặng.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an xã Xuân Hồng cùng người dân đã nhanh chóng đưa đồng chí đi cấp cứu.
Sau 4 ngày cấp cứu tại bệnh viện, tuy được đội ngũ y bác sĩ hết lòng cứu chữa và đồng đội bên cạnh giúp đỡ động viên, song do vết thương quá nặng, đồng chí Hiếu đã không qua khỏi.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Tĩnh cùng các đoàn viếng đã đến viếng thắp hương tưởng niệm Đại úy Trần Trung Hiếu.
Đoàn viếng đã bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn, đồng thời gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình.
Anh đã ngã xuống vì bình yên cuộc sống, đồng đội và nhân dân mãi ghi nhớ công ơn những người lính công an vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, Công an thành phố Hà Nội cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối tượng Lê Quốc Thống.
Trú tại phường 13, quận 10, tp hcm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lê Quốc Thống là chủ tịch hội đồng.
Quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ DSP cùng đồng bọn đã thành lập 7 công ty để cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn đòi nợ thuê.
Gọi điện đe dọa, chửi bới, cắt ghép hình ảnh đưa lên mạng xã hội để bôi nhọ danh dự nhằm gây sức ép buộc khách hàng phải trả nợ.
Nếu phát hiện đối tượng ở đâu, người dân có thể báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội theo số điện thoại 0936.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất, tổng đài 113 hoặc cung cấp thông tin qua.
Trang Facebook Công an tp Hà Nội. Cơ quan công an cũng yêu cầu đối tượng truy nã ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị cho biết đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Quốc Quân.
Còn gọi là Quân Idol, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị và các đồng phạm thêm về 4 tội danh.
Trước đó vào ngày 25 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã tiến hành giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Quân và các đồng phạm để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Quá trình điều tra, cơ quan công an tỉnh Quảng Trị đã xác định được nhiều bằng chứng về sự liên quan của Nguyễn Quốc Quân.
Đối với việc vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ thu thập được đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Đã tiếp tục tiến hành khởi tố bị can đối với Quân và năm đồng phạm liên quan đến các tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản và đe dọa giết người.
Thưa quý vị, mưa lũ trong những ngày vừa qua đã làm các tuyến tỉnh lộ tại Thừa Thiên Huế bị ngập sâu từ 0,4 m đến 0,6 m.
Một số nơi còn ngập sâu hơn 0,8 mét. Các tuyến đường giao thông địa phương ngập bình quân từ 0,5 đến 0,7 mét.
Sau khi nước lũ rút, thì công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát cơ động cùng với các đơn vị tham gia dọn dẹp vệ sinh tại đơn vị.
Và thu dọn bùn trên đường phố.
Đến nay, còn khoảng 6.172 ngôi nhà bị ngập, 1.046 hộ với 3.916 khẩu, tập trung tại các huyện Quảng Điền.
Phong Điền, Hương Thủy vẫn đang được di rời tránh lũ.
Trong sáng ngày hôm nay, khi nước lũ trên sông Hương rút xuống còn trên mức báo động 2.
Nhiều tuyến đường như Phan Chu Trinh, Phan Đình Phùng, Nguyễn Phúc Nguyên, Nguyễn Trãi, Yết Kiêu dần rút nước.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát cơ động cùng nhiều phương tiện tham gia vệ sinh, xịt rửa, thu dọn bùn non trên các tuyến đường phố.
Với phương châm nước lũ rút đến đâu sẽ dọn vệ sinh đến đó, các cán bộ chiến sĩ đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát cơ động đã dùng vòi rồng xịt nước mặt đường thu dọn bùn tại các cơ sở đơn vị bị ngập.
Các tuyến đường phố. Việc làm này nhằm sớm trả lại đường phố sạch đẹp, mỹ quan đô thị cho cố đô Huế sau cơn lũ đi qua.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1 Cảnh sát biển Việt Nam.
Phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về khu vực cảng biển.
Thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ, thu giữ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp.
Ngày 15 tháng 11 tại khu vực Lô 3, khu trung cư Hoàng Huy, xã An Đồng, huyện An Dương.
Trinh sát bắt quả tang đối tượng đang nhận hàng, thu giữ tại chỗ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp.
Được ngụy trang trong một bao gạo. Tiến hành đấu tranh, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Phương Việt.
Nhận vận chuyển thuê ma túy để lấy tiền công. Vụ án đang được các đơn vị liên quan tiếp tục phối hợp mở rộng điều tra.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, Công an thành phố Hải Phòng cũng đã bắt giữ 5 đối tượng vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 400 gram heroin, gần 520 triệu đồng và 800 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố hai đối tượng là Huỳnh Thanh Hoài và Đỗ Quang Linh cùng chú tại huyện Vĩnh Thạnh.
Tỉnh Bình Định về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra vào ngày 23 tháng 6, lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định kiểm tra hành chính.
Nhà số 29 Châu Mạnh Trinh, thành phố Quy Nhơn do Huỳnh Thanh Hoài thuê ở.
Qua kiểm tra, Hoài tự nguyện giao nộp hai gói ni lông có chứa gần 20 gam ma túy dạng khay.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ thêm 3 gói ni lông bên trong đều chứa các hạt tinh thể có tổng khối lượng gần 300 gram.
Ngay sau đó lực lượng trinh sát tiếp tục bắt giữ đàn em của Hoài là Đỗ Quang Linh, thu giữ 197 viên thuốc lắc.
Hoài và Linh khai nhận sử dụng Facebook để liên lạc mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Quy Nhơn.
Bán cho các con nghiện đang ăn chơi tại các quán bar trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra trong đêm qua tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã khiến hai vợ chồng lớn tuổi tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nổ TV dẫn đến chập điện gây ra cháy.
Khoảng gần 2 giờ sáng, cháy bùng lên tại ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh tạp hóa của ông Trần Quảng Đại.
Đường Nguyễn Trãi, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hải Dương.
Huy động 3 xe chữa cháy, một xe chỉ huy cùng 30 cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Đến khoảng 2 rưỡi, lực lượng chức năng khống chế và dập tắt được đám cháy.
Thời điểm xảy ra cháy trong nhà ông Đại có 5 người, vụ cháy đã khiến bố mẹ ông Đại bị ngạt khói và tử vong tại bệnh viện.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ ở miền Trung, thiệt hại về người và tài sản là đáng kể.
Mưa lũ tại Thừa Thiên Huế và Quảng Trị đã làm 4 người thiệt mạng, 2 người mất tích và 2 người bị thương, nhiều nơi vẫn đang ngập sâu.
Tại tỉnh Quảng Trị, đến trưa ngày hôm nay nước đang rút chậm, một số khu vực tuyến đường ngầm tràn bị ngập gây chia cắt giao thông.
Hiện nay tại huyện Hải Lăng vẫn còn hơn 7.054 học sinh nghỉ học.
Tám hộ gồm 33 nhân khẩu phải di rời sơ tán do ảnh hưởng của mưa lũ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, chính quyền các địa phương cùng lực lượng chức năng đã tổ chức sơ tán hơn 3.900 hộ với hơn 17.000 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Đến sáng nay, một số hộ dân đã trở về nhà, còn lại 1.046 hộ với gần 4.000 nhân khẩu tập trung ở các huyện Quảng Điền, Phong Điền, Hương Thủy.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế, đến 8 giờ ngày hôm nay, nước trên các sông đang xuống.
Hiện còn khoảng 6.172 ngôi nhà bị ngập, mức ngập từ 0,2 đến 0,6 mét.
Ngày hôm nay, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cho biết, mưa lũ trong những ngày qua đã làm một người mất tích.
Ngôi nhà bị ngập nước và một số tuyến đường bị sạt lở hư hỏng nặng.
Mưa lũ cũng đã khiến 256 nhà bị ngập nước, giao thông tại huyện Tây Hòa và Tuy An bị chia cắt.
Một số tuyến đường ngập sâu gồm DT 642, Triều Sơn, La Hai.
Các tuyến quốc lộ 25, 29 và.
19C bị hư hỏng, xói lở nền đường mặt đường với khối lượng 15 mét khối đất đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa bắt giữ nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức làm hồ sơ vay tiền qua mạng.
Thủ đoạn tuy không mới nhưng đánh trúng vào tâm lý nhiều người có nhu cầu vay tiền nên vẫn có không ít nạn nhân sập bẫy.
Không có công ăn việc làm ổn định nhưng lại thích có tiền tiêu xài.
Nhóm thanh thiếu niên do Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 2004.
Trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội cầm đầu, đã bàn nhau thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù không được học về công nghệ thông tin, nhưng qua tìm hiểu trên mạng.
Tuấn đã mua nhiều tài khoản Zalo, Facebook ảo rồi quảng cáo cho vay mà không cần chứng minh tài chính cá nhân.
Giải ngân nhanh, lãi suất thấp.
Khi người có nhu cầu vay tiền liên hệ, các đối tượng sẽ giàn dựng kịch bản.
Ép nạn nhân phải đóng trước cho chúng một khoản phí thì mới cho vay.
Sau khi nạn nhân đáp ứng các yêu cầu, nhóm đối tượng nhanh chóng chặn toàn bộ liên hệ với nạn nhân để chiếm đoạt tiền.
Từ đầu năm 2022 thì lúc đấy chỉ có mình em làm, lúc đấy thì em mới biết rồi bắt đầu làm.
Là lấy những Facebook giả thì đăng những bài viết để tìm kiếm khách hàng vay.
Những ai cần vay thì bấm vào cái số điện thoại như cái bài em đăng.
Thì sau khi bắt đóng tiền 4% khoản vay thì em lại giới thiệu cho.
Một người khác thì bắt đóng tiền dấu với cả tiền bảo hiểm, cả tiền phí giải ngân.
Dù tuổi đời còn trẻ nhưng nhóm đối tượng này lại hoạt động rất có tổ chức.
Các thành viên trong nhóm được phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Sau mỗi vụ lừa đảo thành công, Tuấn sẽ hưởng chênh lệch từ 60 đến 70% số tiền chiếm đoạt được.
Các đối tượng sử dụng nhiều máy tính nhưng mà không có cái đường kết nối internet như thông thường.
Và các đối tượng sử dụng thiết bị là DCOM 3G để kết nối mạng. Thường.
Các đối tượng sẽ đánh vào cái tâm lý của người đi vay là thứ nhất là không muốn để các bên cho vay là xác minh thông tin liên quan đến mình và người thân trong gia đình. Và thứ hai là cái thủ tục nó nhanh gọn thì có thể nhiều khi là.
Chấp nhận là cái việc lãi suất cao hơn bình thường. Các đối tượng lợi dụng vấn đề này và đã thực hiện cái hành vi lừa đảo tài sản và chiếm đoạt tài sản của những người bị hại đấy. Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Nhóm đối tượng lựa chọn địa điểm là các căn hộ trung cư khép kín, có lực lượng bảo vệ, quản lý chặt chẽ người ra vào, đồng thời thường xuyên thay đổi địa điểm.
Mỗi địa điểm chỉ thuê và hoạt động không quá 3 tháng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.